môi trường xanh sạch đẹp nhưng mỗi nhà vệ sinh công cộng lại đang cửa đóng thêm cái như thế này

Chi nhưng có đến được tay giáo viên hay không lại là một hành trình dài. Bài phản ánh trên báo Lao động số ra ngày hôm nay. Theo đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Nguyên, ước tính 2 năm qua, Ủy ban.
nhưng đã được chuyển đổi công năng trở thành nơi cư trú của một gia đình cán bộ vệ sinh

Củ khoai. Thông tin chi tiết quý vị có thể.

Dựng 1.000 nhà vệ sinh công cộng đã được.
cái này cải thiện thêm là chỉ có phục vụ chị em làm rác thôi
đi đường là người ta không ngồi đâu

Mình thấy một cái hy vọng nào đấy để mình xả cái nỗi buồn của mình ạ. Mà đôi khi mình đặt chân đến cái cửa nhà vệ sinh thì thấy nó thứ nhất là nó bẩn và thứ là bỏ hoang, thì mình cái cảm giác của mình là mình không dám đi vào đây nữa, thì mình thấy cảm thấy khó chịu ạ.
Cứ bỏ không như thế này thì là người dân người ta muốn, nhiều người người ta đến đây hỏi để đi vệ sinh đấy, nhưng mà đóng cửa thế này thì người ta không biết đi đâu. Từ đầu năm 2018, chính quyền thành phố Hà Nội đã chính thức có thông báo đề nghị toàn.

với mức đầu tư hàng trăm tỷ đồng
và đây là hậu quả khi hàng ngày hàng giờ
Hỏi thì họ lý giải rất vô tư cho hành động này. Không bẩn thỉu, sạch sẽ. Con pha được rồi. Cái này cải thiện thêm là chủ yếu phục vụ chị em làm rác đấy thôi. Nhưng đi đường là người ta không ngồi đâu. Đi đường là người ta đi đến là người ta ngại mùi mẽ, người ta không ngồi đâu. Chỉ phục vụ chị em làm rác ở đây để chén nước trà này, chén nước vối thôi. Việc đầu tư xây dựng nhà vệ sinh công cộng cho thủ đô là mục tiêu đúng, nhưng tại sao lại có việc buông lỏng quản lý dẫn đến tình trạng lãng phí, hư hỏng và thậm chí gây mất vệ sinh tại hệ thống vệ sinh công cộng hiện đại với mức đầu tư hàng trăm tỷ đồng? Và đây là hậu quả khi hàng ngày, hàng giờ chúng ta vẫn phải chứng kiến những hình ảnh nhức mắt như thế này.
Tiếp tục với các tin tức về lĩnh vực giao thông.
Vào ngày hôm qua, trên quốc lộ 1 đoạn thuộc xã Thuận An.
Thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 5 người phải nhập viện.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ sáng.
Chiếc xe khách mang biển kiểm soát 69B 00342 chạy trên đoạn đường quốc lộ 1.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau.
Thì bất ngờ đâm vào đuôi xe container kéo theo rơ móc đang dừng đỗ dưới lòng đường.
Chưa dừng lại, chiếc xe khách tiếp tục lao về phía trước.
Và đâm vào 5 xe máy đang di chuyển trên đường.
Vụ tai nạn khiến hai người trên xe khách và ba người chạy xe máy bị thương.
Phải nhập viện cấp cứu.
Các phương tiện bị biến dạng, hư hỏng nặng.
Một kịch bản tương tự cũng xảy ra trên quốc lộ 20 đoạn.
Qua khu vực xã Liên Đầm, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng vào ngày hôm qua.
Sau khi đâm vào xe khách thì xe đầu kéo tiếp tục tông thẳng vào trạm BOT.
Khiến nhân viên trạm BOT Liên Đầm bị thương và nhiều hành khách hoảng loạn.
Xe đầu kéo kéo theo rơ móc do tài xế Lê Văn Đô chú huyện Phù Cát.
Tỉnh Bình Định điều khiển, lưu thông từ thành phố Đà Lạt.
Đi thành phố Hồ Chí Minh đến trạm thu giá BOT Liên Đầm.
Thì tông vào xe khách cùng chiều do tài xế Lại Phương Hoàng Tuấn.
Chú huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng điều khiển.
Sau cú tông mạnh, xe đầu kéo tiếp tục lao thẳng vào phòng vé của trạm thu giá.
Khiến một nhân viên bị thương rồi mới dừng hẳn.
Cú va chạm khiến 10 hành khách trên xe bị xây xát nhẹ.
Hai phương tiện và phòng vé bị hư hỏng nặng.
Sau gần 9 tháng thi công, cầu bắc qua đảo Kim Cương, quận 2.
Trên đường ven sông Sài Gòn đã hoàn thành.
Và sẽ chính thức thông xe vào ngày hôm nay 30 tháng 5.
Công trình có tổng kinh phí đầu tư gần 500 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn ngân sách thành phố kết hợp đóng góp của các doanh nghiệp.
Hưởng lợi từ dự án, cầu đưa vào sử dụng sẽ giúp cho các dòng xe.
Trừ xe tải nặng, xe container lưu thông tách ra khỏi đường Mai Chí Thọ.
Đồng Văn Cống. Từ đây sẽ có thêm tuyến lưu thông qua khu dân cư.
Dọc sông Sài Gòn nối với khu dân cư Thạnh Mỹ Lợi.
Có phần kéo giảm ùn tắc cho khu vực nút giao Mỹ Thủy.
Kể từ 7 giờ ngày hôm nay, cầu sẽ được thông xe với phương án.
Tổ chức lưu thông hai chiều các loại xe qua cầu.
Liên quan tới 5 vụ tai nạn đường sắt xảy ra trong những ngày vừa qua.
Ngày hôm qua 29 tháng 5, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã có quyết định.
Đình chỉ một loạt cán bộ cũng như chỉ đạo các đơn vị thành viên.
Đình chỉ công tác, yêu cầu giải trình, kiểm điểm với lãnh đạo các đơn vị có liên quan.
Liên quan vụ hai tàu hàng đâm nhau ở ga Núi Thành, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã đình chỉ công tác với trưởng ga Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Công ty quản lý ga Núi Thành đình chỉ công tác với cung trưởng cung chắn.
Với vụ tàu hàng lật hai toa ở Yên Xuân, Nghệ An, giám đốc chi nhánh toa xe Vinh.
Thuộc Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội đã kiểm điểm và nhận mọi trách nhiệm.
Về vụ tai nạn và sẽ tự chịu mọi chi phí liên quan tới khắc phục hậu quả.
Sửa chữa toa xe hư hỏng.
Với vụ tai nạn tại Tĩnh Gia Thanh Hóa, ông Lê Nhân Bảo, cung trưởng cung chắn Hoàng Mai.
Đã bị đình chỉ công tác, đồng thời hai người gác chắn tại nút giao đường sắt.
Nơi xảy ra tai nạn đã bị cơ quan điều tra Thanh Hóa khởi tố bắt tạm giam. Cảm ơn biên tập viên Phương Thảo về những thông tin rất đáng chú ý vừa rồi và chuyên mục Sáng Phương Nam cũng đã.
Chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chúc quý vị và các bạn một ngày làm việc thật là hiệu quả và thành công. Còn xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.